Hai khu nhà kiên cố được dựng lên ở những vị trí lý tưởng cho những đối tượng truy nã.
Ba mặt giáp rừng, lưng dựa vào núi.
Xung quanh được bảo vệ bởi hàng trăm bao xi măng lớn, gỗ với rất nhiều can xăng, bình ga.
Một hệ thống camera hiện đại được bố trí dày đặc quanh khu vực nhà.
Để đối tượng có thể kiểm soát tất cả các phương tiện qua lại xung quanh đó.
Bên trong nhà đối tượng 18TN là 6 dãy nhà và đều được lợp bằng tôn xanh.
Dãy phía ngoài sát với tường bao và ngay cạnh cổng ra vào.
Lần lượt là dãy thứ nhất được làm bằng cửa cuốn và chia làm hai gian.
Gian ngoài để gỗ đến tận trần nhà.
Gian trong thứ hai là hầm trú ẩn.
Tuân không cho ai vào, kể cả các đối tượng thân tín.
Dãy thứ hai, gian ngoài là phòng ngủ của Tuân.
Gian phía trong được nối thông với gian thứ hai của dãy thứ ba thành một phòng rộng quay ngang.
Phòng này Tuân dùng để tiếp khách đến buôn ma túy và cùng đồng bọn sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhà của Thuận được xây dựng theo kiểu nhà của đồng bào dân tộc Mông.
Thuận xây một căn hầm bí mật với mục đích trốn chạy nếu cơ quan chức năng truy bắt.
Đặc biệt hơn, trong nhà của hai đối tượng chứa rất nhiều vũ khí, súng các loại như AK, AR-15, súng ngắn và rất nhiều đạn, quả lựu đạn.
Có lẽ là đây là những cái đối tượng này nó đã nghiên cứu rất kỹ về cái thiết kế những cái lô cốt.
Nhà nhưng là lô cốt, nhà có hầm để trú ẩn.
Cái thứ hai nữa là nó mua nó tích gỗ.
Và nó huy động là nó xếp toàn bộ gỗ, vành đai gỗ ở trước nhà là như thế này.
Thế mà gỗ thì chỉ có cháy thôi.
Chứ còn đống gỗ như thế mà xe của mình có lao qua không lao nổi.
Mà bắn loại súng vũ khí của ta mà bắn vào cái loại đạn thông thường thì bắn vào gỗ thì nó dày đến hơn 44 khối gỗ.
Các loại như thế, nó xếp như thế đều có tính toán để chống lại lực lượng chức năng.
Chống không để cho xe chúng ta tấn công vào.
Có thể nói là nó có cái tư duy.
Để nó làm cái nhà để phòng thủ rất là chắc chắn.
Bởi vì toàn bộ phía đằng sau là những hòn đá, đá cuội nhô lên như thế này.
Ở tầm cao 2 mét, mét 8, mét 7.
Thế nếu có bắn vào thì bắn vào đá và hất ra thôi.
Nó như thế.
Và một cái quan trọng nữa là gì?
Nó làm nhà tựa lưng sau núi.
Và tính toán đến việc nếu như mà bị động.
Nếu như bị tấn công thì nó sẽ rút qua con đường độc đạo đó để lên trên núi.
Khác người như vậy.
Riêng đối tượng nó tính toán rất kỹ.
Thế thì qua cái việc mà nó bố trí như thế.
Bày binh bố trận rồi nó dùng các cái vật liệu như thế.
Tạo ra một cái boong ke như thế thì.
Thì mới thấy được là nó manh động, nó hung hãn mà nó liều lĩnh như thế nào.
Trong thời gian cơ quan chức năng triển khai chuyên án.
Thông tin từ các mũi trinh sát nắm được đối tượng Nguyễn Thanh Tuân cùng vợ con.
Có dấu hiệu làm thủ tục giấy tờ trốn sang Malaysia định cư.
Ngay lập tức, lực lượng trinh sát đã triển khai một mũi công tác bám sát di biến động của người thân đối tượng.
đồng thời cấm xuất cảnh của người thân đối tượng đồng thời cấm xuất cảnh của người thân đối tượng đồng thời cấm xuất cảnh của người thân đối tượng

trong đó có tuân và thuận

Nhằm đưa ra các biện pháp ngăn chặn sự tiếp tế, hỗ trợ của người thân đối với hai đối tượng này.
Khi đã hoàn toàn bị cô lập trong chính bong ke của mình.
Hai đối tượng 18, 19 tên.
Càng điên cuồng ráo riết để tìm mọi cách chống trả lại cơ quan chức năng.
Bằng việc mua thêm vũ khí, các vật liệu nổ, bình xăng, ga nhằm gia cố lại bong ke.
Chúng thể hiện sự coi thường, thách thức pháp luật và kiên quyết tự thủ đến cùng.
Trước tình huống này, ban chuyên án 18 19 TN đã đưa ra những kế hoạch phù hợp để đấu tranh, thúc đẩy chuyên án lên giai đoạn mới.
Đấu tranh mạnh mẽ quyết liệt hơn.
Diễn biến cụ thể ra sao?
Mời quý vị và các bạn đón tiếp xem trong chương trình phần 4 hồ sơ đột kích vào tối thứ Tư tuần sau.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.